Kính chào quý vị và các bạn.
Bộ Tài chính cảnh báo rủi ro trái phiếu doanh nghiệp lãi suất cao.
Nhà đầu tư ồ ạt tham gia vào thị trường chứng khoán.
Sản xuất khẩu trang vẫn là cứu cánh của doanh nghiệp dệt may dù không được coi là phương án đầu tư dài hạn.
Đây là những thông tin chính được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Trước tình trạng doanh nghiệp bất động sản tăng huy động vốn qua trái phiếu.
Bộ Tài chính đã một lần nữa đưa ra khuyến cáo với thị trường này.
Bộ Tài chính khuyến nghị doanh nghiệp phát hành phải tính toán cụ thể dòng tiền.
Để xây dựng phương án phát hành trái phiếu khả thi.
Bảo đảm khả năng trả nợ và tuân thủ các quy định pháp luật về phát hành trái phiếu.
Đối với nhà đầu tư, Bộ Tài chính khuyến cáo cần tiếp cận đầy đủ thông tin.
Phân tích và đánh giá kỹ các rủi ro có thể gặp khi đầu tư trái phiếu.
Không nên mua trái phiếu chỉ vì lãi suất cao.
Vì có khả năng không thu hồi được khoản tiền đầu tư.
Bao gồm cả gốc và lãi nếu doanh nghiệp phát hành gặp khó khăn.
Dù không mang lại lợi nhuận cao, nhưng hiện sản xuất khẩu trang.
Vẫn được xem là cứu cánh cho nhiều doanh nghiệp dệt may.
Trong phương án sắp tới, nhiều doanh nghiệp trong ngành cho biết.
Vẫn sẽ tiếp tục duy trì sản xuất mặt hàng này.
Dù hoạt động sản xuất, xuất khẩu khẩu trang và đồ bảo hộ y tế.
Giúp khá nhiều doanh nghiệp ngành dệt may duy trì hoạt động.
Tạo việc làm cho lao động trong giai đoạn dịch bệnh.
Nhưng nhiều chuyên gia khẳng định đây không nên là phương hướng lâu dài.
Bởi ước tính đã có trên 100 doanh nghiệp dệt may cả nước.
Chuyển sang hoạt động sản xuất khẩu trang và đồ bảo hộ y tế.
Dẫn đến lượng khẩu trang sản xuất ra không thể kiểm soát.
Trong khi không phải sản phẩm của doanh nghiệp nào cũng đạt được tiêu chuẩn xuất khẩu.
Do đó, các doanh nghiệp cần cân nhắc kỹ phương án kinh doanh mặt hàng này.
Theo số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Đã có tới hơn 35.000 tài khoản của nhà đầu tư trong nước.
Được mở mới vào tháng 6, chủ yếu là các nhà đầu tư cá nhân.
Sau nhịp giảm sâu hồi tháng 3, lực cầu của nhà đầu tư nội đã thúc đẩy thị trường chứng khoán tăng mạnh.
Chỉ số VN Index đã hồi phục hơn 38% từ vùng đáy tháng 3 lên vùng giá 900 điểm hồi tháng 6.
Thanh khoản trên thị trường chứng khoán liên tục lập kỷ lục mới.
Tuy nhiên, việc nhà đầu tư thua lỗ ở thị trường tăng giá vẫn không phải trường hợp hiếm gặp.
Vì vậy, các nhà đầu tư vẫn cần phải cẩn trọng.
Theo Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương, trong nửa đầu năm, xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ.
Ước tính đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Riêng trong tháng 6, xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ đạt 900 triệu đô la Mỹ, tăng 9,9% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp trong ngành gỗ hiện vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức.
Do diễn biến dịch bệnh trên thế giới vẫn phức tạp và chưa được kiểm soát tốt.
Đặc biệt tại các thị trường xuất khẩu chính của ngành như Mỹ, Nhật Bản và EU.
Vì vậy, triển vọng xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ trong quý 3 năm nay có thể vẫn chưa khả quan.
Theo Tổng cục Hải quan, xuất khẩu cao su của Việt Nam trong tháng 6 đạt khoảng 110.000 tấn.
Với trị giá 130 triệu đô la Mỹ, tăng 47% về lượng và 44% về trị giá so với tháng trước.
Mặc dù vậy, do tình hình xuất khẩu trước đó sụt giảm nên lũy kế 6 tháng đầu năm.
Xuất khẩu cao su ước đạt chỉ 456 tấn, giảm cả về lượng và trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Giá xuất khẩu bình quân cũng giảm 2,9% so với cùng kỳ, xuống mức 1.330 usd một tấn.
Trong đó, Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu chính, chiếm 98.
Giá tiêu tại khu vực trọng điểm Tây Nguyên ngày hôm nay đã tăng khoảng 2.000 đồng một kg.
So với cuối tuần trước, lên ở mức 48.500 đồng đến 51.000 đồng một kg.
Hiện giá tiêu thấp nhất tại Đồng Nai và Gia Lai, cao nhất ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo Cục Xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương, dự báo thời gian tới.
Giá hạt tiêu sẽ tiếp tục tăng do nhu cầu tích trữ lúc giá ở mức thấp.
Về dài hạn, giá hạt tiêu toàn cầu sẽ được hỗ trợ khi sản lượng.
Ở hầu hết các nước sản xuất lớn đều giảm mạnh, trong đó có Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.